Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai người.
Nguyên là Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Bù Đăng bao gồm Phạm Đình Nhất và Nguyễn Thanh Lâm cùng trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Cả hai bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra có đủ căn cứ xác định từ tháng 4 năm hai nghìn.
Đến tháng 3 năm 2019, khi đang giữ chức vụ Chánh văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Bù Đăng.
Phạm Đình Nhất đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, ký duyệt hồ sơ, chứng từ, đề nghị thanh quyết toán đối với các khoản phụ cấp và tiền hỗ trợ cho đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Bù Đăng.
Từ đó, Trương Thị Hiệp là kế toán của đơn vị đã bị khởi tố bị can, bắt tạm giam trước đó, đã lợi dụng lập khống hồ sơ, chứng từ quyết toán để chiếm đoạt kinh phí, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 10 năm 2019, khi đang giữ chức vụ Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Bù Đăng.
Nguyễn Thanh Lâm đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, ký duyệt hồ sơ chứng từ, đề nghị thanh quyết toán đối với các khoản phụ cấp và tiền hỗ trợ cho đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Bù Đăng.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 480 triệu đồng.